Kinh tế tuần hoàn để giải quyết các vấn đề ô nhiễm rác thải.
Hiểu một cách đơn giản là một vật bỏ đi của ngành này có thể trở thành nguyên liệu đầu vào của ngành khác.
Biến chất thải rắn thành một ngành kinh tế là điều mà thành phố Đà Nẵng đã tính đến.
Tuy nhiên, nhiều năm qua, đây vẫn là bài toán chưa có lời giải.
Điều này đã dẫn đến vừa lãng phí tài nguyên, vừa ô nhiễm môi trường.
Những bãi tập kết rác thải xây dựng trái phép như thế này.
Ngày một nhiều và đang gây thách thức không nhỏ trong quản lý đô thị.
Để giải quyết vấn đề này, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã ký kết với Đại học Xây dựng Hà Nội.
Thiết lập lộ trình đến năm hai nghìn ba mươi.
Sẽ chuyển dần lượng rác thải kể trên thành những sản phẩm hữu dụng phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội.
Dự án của chúng tôi cũng muốn đưa cái giá trị khoa học hàm lượng lớn.
Trong đó là chúng tôi sẽ sử dụng cái vật liệu này kết hợp với một số các vật liệu thân thiện với môi trường.
Nhằm tạo ra những vật liệu có thể hấp phụ được cái kim loại nặng.
Mà ở trong cái khu vực nước biển hay bị nhiễm để xử lý vấn đề về môi trường.
Tại cuộc hội thảo bàn về xây dựng mô hình kinh tế tuần hoàn mới đây.
Các chuyên gia cho rằng để khuyến khích sự tham gia sâu từ các doanh nghiệp.
Thành phố Đà Nẵng cần có thêm những cơ chế chính sách ưu đãi đặc thù.
Bởi vì đây là một lĩnh vực cần sự đầu tư lớn về công nghệ cũng như tài chính.
Ngoài ra, từ phía người dân tư duy tiêu dùng cũng nên có một cách nhìn mới.
Cái ý thức của người dân ấy, tôi tiêu dùng những sản phẩm mà thân thiện với môi trường.
Thì tôi sẵn sàng tiêu dùng.
Còn khi mà sẵn sàng tẩy chay với những sản phẩm mà nó ảnh hưởng đến môi trường.
Thì đấy cũng là một trong những cái người tiêu dùng có thể tác động vào.
Tức là chính quyền rồi người tiêu dùng rồi tác động.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Mỗi ngày khối lượng chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn là khoảng 1.100 tấn.
Con số này sẽ tăng gấp đôi vào năm 2030.
Trong khi đó, 90% trong số chất thải rắn vẫn đang được xử lý bằng phương pháp chôn lấp, công nghệ lạc hậu.
Gây tác động xấu đến môi trường.
Mô hình kinh tế tuần hoàn có thể là một hướng đi nhằm giải quyết hiệu quả những tồn tại về môi trường.
mà thành phố Đà Nẵng đang phải đối mặt.